Tháng 10 vừa qua, 4 toa của đoàn tàu đầu tiên trong dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Đã được vận chuyển từ Pháp về đến khu vực Deport Nhổn.
Điểm đáng chú ý, đoàn tàu này được sản xuất bằng công nghệ hiện đại.
Không chỉ bảo đảm an toàn mà còn tiết kiệm năng lượng, giảm tác động tới môi trường.
Bốn toa tàu này tiêu thụ ít năng lượng, chỉ bằng 1/3 so với xe buýt và 1/4 so với xe ô tô cá nhân.
Hệ thống toa tàu được sản xuất theo công nghệ hiện đại nhất của Pháp và các nước châu Âu hiện nay.
Với cấu trúc hệ thống điều khiển linh hoạt, tối ưu hóa độ an toàn.
Bảo đảm việc cung cấp dịch vụ cho hành khách không bị gián đoạn.
Công nghệ này cũng giúp đoàn tàu giảm đến 20.000 tấn khí thải CO2 mỗi năm.
Theo dự kiến, tuyến metro Nhổn ga Hà Nội có năng lực vận chuyển tới 8.600 hành khách mỗi giờ và mỗi chiều trong thời gian đầu.
Sau đó sẽ tăng lên mức vận chuyển 23.900 hành khách.
Hiện các nhà thầu đang tiến hành công tác lắp ráp căn chỉnh thử nghiệm trước khi đưa lên trưng bày tại nhà ga S1 để người dân tham quan.
Chín đoàn tàu còn lại của tuyến số 3 cũng đang được sản xuất tại Pháp, theo kế hoạch cũng sẽ về đến Hà Nội vào đầu năm 2021.